Để chào mừng kỷ niệm 62 năm ngày giải phóng thủ đô, ngày 10 tháng 10 năm 1954, ngày 10 tháng 10 năm 2000.
Sáng nay tại Hoàng thành Thăng Long, Hà Nội đã diễn ra buổi khai mạc triển lãm ảnh Hà Nội trong tôi lần thứ 11 với chủ đề Dấu ấn di sản kiến trúc Hà Nội.
Triển lãm giới thiệu với công chúng yêu nghệ thuật hơn 80 bức ảnh về di sản của Hà Nội.
Với những nhân chứng đầy giá trị lịch sử, văn hóa và kiến trúc của mảnh đất ngàn năm văn hiến.
Với ba chủ đề nội dung chính: dấu ấn kiến trúc Thăng Long Hà Nội, kiến trúc thủ đô thời kỳ hội nhập, đảm bảo sự đa dạng của văn hóa kiến trúc.
Triển lãm có thể xem như một câu chuyện kể về sự hiện diện, trường tồn của các di sản theo thời gian.
Ngoài thể hiện rõ nét sự tự hào về Hà Nội, thủ đô anh hùng, các tác phẩm còn thể hiện rất rõ nét tình yêu Hà Nội của các tác giả.
Những người đã sống, làm việc và gắn bó với Hà Nội mấy chục năm qua.